Thưa quý vị, mưa nhỏ mưa phùn rải rác vẫn xuất hiện tại một vài nơi ở Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội trong ngày Chủ nhật cuối tuần hôm nay.
Nhiệt độ cao nhất ngày không quá 20 độ, trời rét. Quý vị lưu ý giữ ấm cơ thể khi đi chơi cuối tuần.
Còn trái ngược với Bắc Bộ thì Nam Bộ sẽ đón ngày nghỉ cuối tuần trong thời tiết nắng và nóng, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật và lưu thông.
Tuy nhiên thì quý vị hãy hạn chế các hoạt động ngoài trời trong lúc nắng đạt cường độ mạnh nhất là vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Cùng với đó thì đừng quên các vật dụng chống nắng tiện ích để bảo vệ cho làn da của mình.